Tại cảng cá Mắt Rồng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Bốn chiếc tàu cá có công suất hơn 800 mã lực của bà con ngư dân Hải Phòng.
Được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ đã chính thức được bàn giao cho ngư dân.
Đưa vào khai thác đánh bắt thủy sản trên khu vực xa bờ.
Bốn tàu cá được bàn giao cho người dân nằm trong số 15 chiếc tàu mà hợp tác xã đóng mới.
Và sửa chữa tàu thuyền Lập Lễ đang triển khai đóng mới.
Cả bốn tàu đều thiết kế đáp ứng yêu cầu quy phạm phân cấp và đóng tàu cá biển 6178 trên 200.
Các tàu được trang bị đầy đủ các trang thiết bị nghề cá hiện đại.
Theo tiêu chuẩn cấp 1 quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Mỗi tàu có chiều dài hơn 30 mét, rộng 7,7 mét, chiều cao mạn 3,9 mét.
Mớn nước thiết kế 2,7 m, công suất máy chính 829 mã lực, tốc độ 10 hải lý một giờ.
Biên chế thuyền viên 10 người, nhiên liệu nước ngọt và lương thực thực phẩm dự trữ trên tàu.
Bảo đảm cho thủy thủ đoàn sử dụng trong 30 ngày.
Chúng tôi sẽ triển khai thực hiện tiếp quyết định mới nhất của Thủ tướng Chính phủ.
Về hỗ trợ sau đầu tư đối với tàu cá theo Nghị định 67.
Và chúng tôi đã có văn bản đề nghị Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Phân bổ bổ sung thêm cho thành phố Hải Phòng khoảng gần 26 chiếc tàu.
Dù là ngân hàng chưa giải ngân, tôi cũng.
Được sở rồi được tất cả các ban ngành thành phố thì tôi mạnh dạn.
Bây giờ đã bàn giao được 4 chiếc và còn 6 chiếc đã xuống nê.
Còn 5 chiếc nữa tôi tiếp tục rải lượn.
Còn để tạo mọi điều kiện cho thì cũng mong là các ủy ban nhân dân thành phố.
Rồi sở ban ngành, rồi nhưng phải đề nghị nhận.
Phải yêu cầu nhất là ngân hàng tạo mọi điều kiện cho dân.
Hiện thành phố Hải Phòng đang tích cực triển khai hỗ trợ bà con ngư dân với các chính sách theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Mỗi tàu cá vỏ gỗ này có giá thành khoảng 15 tỷ đồng.
Trong đó nhà nước hỗ trợ cho vay 70%, ngư dân sẽ phải hoàn trả trong vòng 10 năm.
Như vậy đến nay Hải Phòng có tổng số 44 tàu được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Gồm 36 tàu khai thác và 8 tàu dịch vụ hậu cần thủy sản.
Với các chính sách hỗ trợ, Hải Phòng đang hướng tới trở thành trung tâm nghề cá của cả nước.
Theo đó, cơ cấu nghề khai thác thủy sản cũng có sự thay đổi.
Với sự gia tăng các phương tiện đánh bắt xa bờ cùng các trang thiết bị liên lạc, cứu hộ cứu nạn và các tàu dịch vụ hậu cần.
Đảm bảo an toàn cho ngư dân và phương tiện khi đánh bắt dài ngày trên biển.